Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 16 giờ của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, sáng nay, hội nghị quán triệt triển khai các chương trình hành động của Thành ủy Đà Nẵng.
Và triển khai 4 nghị quyết Hội nghị Trung ương 8 khóa 13 cùng các văn bản mới của Trung ương.
Đã diễn ra tại thành phố Đà Nẵng.
Hội nghị nêu bật tầm quan trọng của 4 nghị quyết cũng như các chương trình hành động của Thành ủy Đà Nẵng.
Trong đó nhấn mạnh đến yêu cầu đổi mới, nâng cao chất lượng chính sách xã hội.
Tăng cường sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc, xây dựng đất nước ngày càng phồn vinh, hạnh phúc.
Phát huy vai trò của đội ngũ trí thức đáp ứng yêu cầu phát triển đất nước nhanh và bền vững trong giai đoạn mới.
Ngày 3 tháng 4, công ty cổ phần TNG Land đã khởi công dự án nhà ở xã hội khu dân cư Đại Thắng.
Tại địa phận phường Hồng Tiến và phường Bãi Bông, thành phố Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Đây là dự án nhà ở xã hội đầu tiên tại thành phố Phổ Yên đáp ứng nhu cầu an sinh.
Xã hội, tạo môi trường cảnh quan đồng bộ, nâng cao hiệu quả sử dụng đất.
Khu dân cư Đại Thắng với tổng diện tích hơn 8.400 m2, gồm 395 căn nhà ở xã hội với diện tích gần 4.000 m2.
Đáp ứng nhu cầu nhà ở cho gần 800 người. Dự kiến dự án sẽ hoàn thành vào quý 4 năm 2025.
Công an Thanh Hóa đang triển khai hiệu quả việc giải quyết thủ tục hành chính qua dịch vụ công trực tuyến.
Tạo chuyển biến rõ nét trong cải cách thủ tục hành chính.
Từ cấp cơ sở. Thuận tiện, giảm tiêu cực, giảm chi phí, tiết kiệm thời gian.
Đó là đánh giá chung của hầu hết tổ chức cá nhân khi thực hiện thủ tục hành chính tại cấp công an xã thời gian gần đây.
Mọi quy trình đều được công khai minh bạch, các thủ tục đều được giải quyết nhanh chóng, dễ dàng.
các dịch vụ công trực tuyến các dịch vụ công trực tuyến các dịch vụ công trực tuyến các dịch vụ công trực tuyến
Lần vất vả như các lần trước. Có cái dịch vụ công rồi công an cấp xã chính quy về làm việc.
Thì cái công tác giải quyết cái thủ tục hành chính nó được nhanh gọn hơn, nó được quy mô hơn.
Với mục tiêu cải cách hành chính nhanh gọn, chính xác, hiệu quả.
Công an Thanh Hóa đã bố trí cán bộ có năng lực, trình độ chuyên môn.
Để tiếp nhận và giải quyết các thủ tục hành chính qua dịch vụ công trực tuyến.
Song song với đó là việc đẩy mạnh tuyên truyền hướng dẫn hỗ trợ người dân.
Đến nay thì thực hiện các cái nội dung về dịch vụ công trực tuyến thì công dân có thể làm ở bất kỳ đâu và làm có thể bất.
Kỳ lúc nào khi mà có kết nối internet.
Với quyết tâm cao nhất, lực lượng công an Thanh Hóa đang phối hợp chặt chẽ với chính quyền các cấp.
Hướng dẫn và giải đáp thắc mắc trong việc thực hiện dịch vụ công trực tuyến.
Tăng cường kiểm tra quá trình giải quyết thủ tục hành chính.
Nhằm nâng cao hiệu quả, chất lượng thực hiện dịch vụ công trực tuyến trên địa bàn tỉnh.
Thưa quý vị, trong quý 1 năm 2024, Cảnh sát Giao thông tỉnh Hải Dương.
Đã xử lý hơn 10.000 trường hợp vi phạm giao thông, phạt tiền 33,2 tỷ đồng.
Tước hơn 3.500 giấy phép lái xe, tạm giữ 3.772 phương tiện.
So với cùng kỳ năm ngoái, tăng hơn 4.100 trường hợp bị xử phạt.
Số tiền phạt tăng 20,2 tỷ đồng.
Cũng trong quý 1 năm nay, tỉnh Hải Dương xảy ra 215 vụ tai nạn và va chạm giao thông.
làm hơn 200 người thương vong.
Thời gian tới, các cấp ngành chức năng và các địa phương cần tiếp tục đẩy mạnh.
Tuyên truyền luật giao thông đường bộ nhằm nâng cao nhận thức của người dân.
Bảo đảm an toàn khi tham gia giao thông.
Năm đối tượng người Trung Quốc sử dụng mã độc để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đã bị Công an tỉnh Cao Bằng bàn giao cho ty Công an khu tự trị dân tộc Choang, Quảng Tây, Trung Quốc.
Năm đối tượng này đã sang Việt Nam thuê nhà và sử dụng số lượng lớn thiết bị điện tử.
máy tính, điện thoại di động để gửi mã độc đến các tài khoản mạng xã hội Trung Quốc.
Nhằm đánh cắp thông tin đăng nhập và thực hiện hành vi lừa đảo.
Quá trình khám xét, Công an tỉnh Cao Bằng thu giữ gần 8.000 tập tin có chứa mã độc.
Ước tính các đối tượng có khoảng 2 triệu thông tin về địa chỉ tài khoản mạng xã hội ở Trung Quốc.
Cuối bản tin như thường lệ sẽ là thông tin thời tiết tại một số địa phương.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị.